Hoạt động hút mỡ để làm đẹp tại các cơ sở chui trở nên ngày càng phổ biến tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, mối đe dọa liên quan đến sức khỏe và an toàn của các quy trình này cũng gia tăng đáng kể.
Theo cuộc phỏng vấn với các chuyên gia trong ngành, nhiều phương pháp hút mỡ bất hợp pháp đang được hoạt động.
Tại các cơ sở không được cấp phép đã gây ra tình trạng nguy hiểm và rủi ro cho những người sử dụng.
Các chuyên gia cảnh báo những cơ sở này không chỉ thiếu các tiêu chuẩn về vệ sinh.
Mà còn sử dụng các loại hóa chất nguy hiểm và kỹ thuật không đảm bảo an toàn.
Một số bệnh nhân đã trải qua quy trình hút mỡ tại các cơ sở này đã chia sẻ những kinh nghiệm đáng sợ của mình.
Trong đó có bệnh nhân D, 42 tuổi, có tiền sử khỏe mạnh.
Cách đây khoảng 2 tuần, bệnh nhân có thực hiện hút mỡ bụng tại một cơ sở thẩm mỹ tư nhân tại Thanh Hóa.
Tuy nhiên sau đó, bệnh nhân gặp phải tình trạng hoại tử đen, nhiễm trùng, chảy nhiều dịch mủ.
Bẩn vùng bụng và rốn nên đã đến Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để thăm khám và điều trị.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Hoàng Văn Hồng, phụ trách khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.

Bệnh viện mà có cái chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ, nhưng ở đây bệnh nhân thì lại thực hiện ngay tại cơ sở spa và người thực hiện thì cũng không phải là bác sĩ.
Sau khi mà bệnh nhân thực hiện cái hút mỡ bụng cũng như là cắt da tạo hình thành bụng, mà trong chuyện từ chuyên môn mà tạo hình thành bụng toàn bộ và cũng có chuyển rốn luôn.
Bệnh nhân bắt đầu xuất hiện da bắt đầu bị tím.
Đen và hoại tử, và sau một thời gian thì khi mà nó hoại tử thì nó sẽ gây nhiễm trùng và chảy dịch mủ.
Sau đó thì lúc bệnh nhân chuyển lên viện Đại học Y là lúc đấy là tuần thứ hai rồi.
Thì toàn bộ cái da bụng, những rốn bệnh nhân là hoại tử đen hết, cũng như chảy nhiều dịch mủ bẩn. Tình trạng nhiễm trùng khá là nặng.
Cái nguyên nhân mà hoại tử đó là do.
Làm cơ sở không phép, không đủ yêu cầu cũng như là người thực hiện cũng không có kiến thức chuyên môn.
Nên họ sẽ không thể biết là làm như nào thì nó sẽ gây tổn thương toàn bộ cái da thành.
Bụng cũng như cái hệ thống mạng mạch máu nuôi da mỡ thành bụng, nên nó gây ra cái hiện tượng là tổn.
Thương và gây hoại tử hết cái vùng da thành bụng trước cũng như là hoại tử cái rốn của bệnh nhân. Khi.
Mà tiếp nhận với cái bệnh nhân này thì cái việc đầu tiên chúng tôi đó là chúng tôi phải kiểm tra.
Lại cái toàn trạng của bệnh nhân nó ổn định, bởi vì chúng tôi rất e ngại là cái tình trạng nhiễm trùng.
Nhiễm độc ấy nó nặng thì bệnh nhân nên là ngay lúc đấy thì chúng tôi phải kiểm soát cái tình trạng nhiễm.
Trùng cho bệnh nhân ổn định.
Và sau đó thì ngay lập cũng đồng thời cái lúc tiếp nhận bệnh nhân thì chúng tôi cũng phải mời hội.
Chẩn các chuyên khoa ngoại tiêu hóa, các chuyên khoa về chẩn đoán hình ảnh để xem cái mức độ.
Cái tổn thương nó sâu đến đâu, nó có đi vào cái ổ bụng, đã có cái tình trạng tổn thương đã viêm phúc.
Mạc chưa, hay là tổn thương các cơ quan xung quanh hay không.
Đấy là những cái điều mà chúng tôi khi cái thái độ xử trí ban đầu chúng tôi khi chúng tôi tiếp nhận bệnh.
Nhân này. Và sau khi mà chúng tôi đã kiểm soát được cái tình trạng nhiễm khuẩn và cũng như là chúng tôi.
Đánh giá được những tổn thương nó chỉ là những tổn thương hoại tử bên ngoài, nó chưa thâm nhập vào phía.
Ổ bụng. Thì lúc đó thì chúng tôi cũng yên tâm trong cái việc điều trị, chủ động điều trị cho bệnh nhân. Và.
Và vì là tổn thương toàn bộ các da thành bụng cũng như rốn của bệnh nhân nên bệnh nhân này.
Chúng tôi cần phẫu thuật, thứ nhất là chúng tôi phẫu thuật là cắt bỏ toàn bộ cái da tổ chức hoại.
Tử. Sau đó thì khi bệnh nhân ổn định cái da tổ chức hoại tử thì chúng tôi sẽ tiến hành phục hồi, tạo hình.
Phục hồi lại cái da thành bụng cho bệnh nhân bằng các phương pháp khác nhau, và sau khi các da thành bụng ổn định đã được.
Hồi thì lúc đó chúng tôi sẽ xét phẫu thuật.
Để tạo hình một cái rốn.
Hoàn toàn mới cho bệnh nhân.
Hiện tại thì của bệnh nhân thì.
Toàn trạng bệnh nhân đã ổn định.
Chúng tôi đã phẫu thuật cắt bỏ toàn bộ.
Các tổ chức hoại tử.
Và bây giờ thì chúng tôi.
Chỉ tập trung vào.
Cái việc tạo hình lại.
Phục hồi lại cái.
Thành bụng cho bệnh nhân.
Để sao cho cố gắng được.
Gần như bình thường.
Ở khoa chúng tôi thì thường xuyên.
Những bệnh nhân.
Bị biến chứng.
Tại các cơ sở.
Làm đẹp bên ngoài.
Và đặc biệt là.
Ở các spa.
Thẩm mỹ viện.
Ở bên ngoài.
Và thậm chí là thực hiện.
Các thủ thuật.
Là những người mà không phải trong ngành y.
Hoặc là những cái người.
Mà không được cấp phép làm.
Chúng tôi gặp khá là thường xuyên.
Chúng tôi khuyên về.
Cái làm đẹp là nhu cầu.
Rất chính đáng của các chị em.
Khi mà cái đời sống xã hội.
Ngày càng được nâng cao.
Cũng như chất lượng cuộc sống.
Của người dân bây giờ.
Rất là cao.
Nên là nhu cầu làm đẹp của chị em.
Là hoàn toàn chính đáng.
Tuy nhiên thì tôi cũng.
Có lời khuyên là các chị em.
Lên là những nhà thông thái.
Cái việc chăm sóc sắc đẹp của bản thân mình.
Nên tìm hiểu kỹ.
Cái phương pháp.
Và những ai sẽ thực hiện.
Những thủ thuật cho mình.
Mà chỉ đến những cái cơ sở.
Được cấp phép.
Bộ Y tế.
Của Sở Y tế.
Mà cũng như là đến những.
Những chuyên gia.
Các bác sĩ phẫu thuật.
Làm đẹp được phép.
Cũng như là được đào tạo bài bản.
Cũng như là họ.
Chuyên sâu về cái phẫu thuật.
Mà mình đang muốn được thực hiện.
Trước đó, Bệnh viện Trung ương.
Quân đội 108 cũng từng tiếp nhận.
Một bệnh nhân nguy kịch do hút mỡ bụng.
Tại một cơ sở không phép.
vào ngày hai mươi sáu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Tới cơ sở làm đẹp Dr. Dung.
Có địa chỉ tại 496 Trương Định.
Phường Tân Mai, quận Hoàng Mai.
Và được nhân viên tư vấn sẽ hút.
Mỡ ở bụng. Họ cũng cho biết.
Việc hút mỡ ở bụng rất lành, an toàn.
Chỉ là tiểu phẫu, lấy mỡ dưới lớp.
Bao bì, tiêm xong về ngay.
Khiến anh PVH tin tưởng.
Tuy nhiên, trong quá trình hút mỡ.
Anh PVH đã bị biến chứng, mất máu nhiều.
Gây sốc, ngất. Khi phát hiện.
Anh PVH đang trong tình trạng nguy kịch.
Đến tính mạng. Người nhà anh ngay lập tức.
Báo công an phường Tân Mai đến cơ sở.
Làm đẹp Dr. Dung, phía công an.
Cũng đã gọi xe cứu thương đưa anh PVH.
Tới bệnh viện. Hiện nay, các cơ quan.
Chức năng đang tăng cường kiểm tra và.
Xử lý các hoạt động hút mỡ nói riêng.
Và các cơ sở thẩm mỹ bất hợp pháp.
Nói chung, việc kiểm soát và quản lý.
Các cơ sở này cần được thực hiện nghiêm ngặt hơn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.